Tại tỉnh Quảng Ngãi lại mới xuất hiện thêm một ổ dịch cúm gia cầm tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Ổ dịch cúm Ah5N6 này được phát hiện tại xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch, lực lượng chức năng đã tổ chức tiêu hủy 3.000 con gà nhiễm bệnh.
Trước đó, cách đây vài ngày, một ổ dịch cúm gia cầm xuất hiện tại trang trại của ông Nguyễn Cao Tuấn.
Ở đội 11 thôn Tự Do, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Đàn gia cầm của ông Tuấn có biểu hiện chết bệnh từ ngày 12 tháng 2.
Trong quá trình xử lý ổ dịch tại trại gia cầm của ông Tuấn, đoàn liên ngành phát hiện trại gia cầm.
Với 8.000 con của ông Nguyễn Văn Lộc cũng ở đội 11 thôn Tự Do cũng bị chết.
Theo chủ trang trại, chỉ từ đêm 16, sáng ngày 17 tháng 2, trang trại gia cầm của ông Lộc đã bị chết trên 1.000 con.
Như vậy, tính đến thời điểm này, trên địa bàn xã Tịnh Ấn Đông đã xuất hiện 3 ổ dịch cúm AH5N6 trên đàn gà.
Với hơn 10.000 con nhiễm bệnh đã bị tiêu hủy.